Thưa quý vị, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội có tổ chức xuyên quốc gia, được tổ chức chặt chẽ.
Do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động.
Ba máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Farmobi.
Sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm.
Cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng, kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần, phí phạt quá hạn là 6%.
Tính đến nay có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm và hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Diễn, chú tại huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ninh thuận khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng nguyễn

Quan đến nhiều tội danh như cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán trái phép chất ma túy.
Thường và Thạch thường xuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Hưng Nguyên.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ gồm 68 gram heroin và hơn 82 gram ma túy tổng hợp các loại.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đào Quang Minh.
Chú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, Hà Nam đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tỉnh Hà Nam bắt quả tang vào tối ngày 20 tháng 7.
Thời điểm trên tại xóm 3 thôn Mậu Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Minh đang cất giữ vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Minh thu giữ 157 viên ma túy tổng hợp.
Minh khai nhận mua số ma túy trên của một người không quen biết về để bán kiếm lời.
Vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Đức Hoàng, tạm trú tại phường Tam Quan Bắc.
Thị xã Hoài Nhơn về tội trộm cắp tài sản, tuyên phạt bản án là 12 năm tù giam.
Vào khuya ngày 11 tháng 5 năm 2021, Hoàng đã đột nhập vào một tiệm vàng.
Ở phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, cậy phá tủ kính, lấy trộm toàn bộ số vàng trong cửa hàng.
Để tránh bị gia chủ phát hiện, Hoàng đã khóa trái cửa phòng ngủ của vợ chồng chủ hiệu vàng.
Số vàng trộm được.
Đối tượng đem giấu tại nơi thuê trọ ở cùng địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào đêm ngày 16 tháng 5 năm 2021, lực lượng công an đã bắt giữ Lê Đức Hoàng.
Và thu hồi toàn bộ số vàng bị trộm cắp.
Qua giám định, tổng cộng tăng vật của vụ trộm là hơn 5,8 kg vàng nữ trang trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký các quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Chủ tịch, Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Cụ thể như sau.
Tại các quyết định, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2004-2011 và 2011-2016 đối với ông Lê Tiến Phương do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Ông Phương trước đó đã bị Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả chức vụ trong Đảng.
Ông Nguyễn Ngọc Hai cũng.
Nhận hình thức kỷ luật xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016 và 20.
Do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Đức Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Lê Tuấn Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Quả nghiêm trọng và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Phó Chủ tịch.
Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016.
Đối với ông Lương Văn Hải do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2022, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp và quyết định kỷ luật.
Đối với hàng loạt cựu lãnh đạo Bình Thuận do có những vi phạm nghiêm trọng gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ.
Và nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất, thực hiện một số dự án.
Để một số cán bộ đảng viên, trong đó có cán bộ chủ chốt của tỉnh bị khởi tố bắt tạm giam.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020, Ban cán sự Đảng ủy Ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2011 2016, 2016 2021 đã gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội, phát sinh nhiều đơn thư tố cáo.
Phản ánh kéo dài, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân.
Vi phạm theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.

Để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại và chờ đợi.
Lực lượng công an đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các huyện miền núi, vùng cao biên giới, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng các cán bộ chiến sĩ vẫn đang tập trung nhiều giải pháp.
Tích cực triển khai đề án 06 và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực.
Ghi nhận tại huyện biên giới Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Xã Bà Lê, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam là xã biên giới với điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Hơn 90% dân số là người đồng bào dân tộc Cơ Tu, vì vậy việc tiếp cận thông tin còn nhiều hạn chế.
Để giúp người dân hiểu hơn về dịch vụ công trực tuyến.
Đồng thời hướng dẫn cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Công an huyện Tây Giang đã thường xuyên lập các tổ công tác xuống tận xã bản.
Để tổ chức những buổi tuyên truyền như thế này.
Tại buổi tuyên truyền.
Người dân được tiếp cận, thao tác trực tiếp trên hệ thống máy tính.
Để có cái nhìn trực quan sinh động về lợi ích, tiện ích mà dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Chúng tôi là nhân dân thấy rất ý nghĩa, đặc biệt là mang lại rất lợi ích cho bà con.
Thứ nhất là thuận tiện về bà con là khỏi mất thời gian đi tới trụ sở để mà làm trực tiếp.
Và giảm thủ tục hành chính là không mất thời gian đối với bà con.
Là lực lượng nòng cốt trong triển khai đề án 06.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Tây Giang luôn làm việc với tinh thần.
Làm hết việc chứ không hết giờ.
Bởi đặc thù của bà con vùng cao thường tranh thủ sau giờ lao động để đến giao dịch.
Nhiều bản cách xa trung tâm xã, giao thông còn nhiều trắc trở.
Nên chỉ cần còn người dân đến làm các thủ tục, cán bộ chiến sĩ công an luôn hăng say làm việc.
Bên cạnh đó là huyện biên giới còn nhiều khó khăn, lực lượng công an cũng đang nỗ lực khắc phục.
Những hạn chế để tích cực thực hiện đề án 06.
Đa phần là đời sống nhân dân.
Còn hết sức khó khăn. Việc sử dụng cái điện thoại di động và đặc biệt là điện thoại thông minh.
Để phục vụ cho cái là định danh điện tử thì nó cũng còn cái rất là hạn chế.
Tuy nhiên, chúng tôi là theo phương châm dễ làm trước, khó làm sau.
Đã chỉ đạo là công an 10 xã tổ chức công tác là điều tra cơ bản để nắm rõ cái số lượng và danh sách.
Những nhân dân có sử dụng điện thoại để là tiến hành làm trước.
Những thao tác này còn khá mới mẻ với bà con nhân dân ở huyện biên giới Tây Giang.
Vì vậy, lực lượng công an xác định làm đến đâu hướng dẫn đến đấy để người dân làm quen với việc.
Thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Hiện nay là khi mà công dân đến thì lực lượng cán bộ sẽ trực tiếp và sẽ ngồi cùng làm đăng ký của thủ tục.
Thông qua cái nền tảng trực tuyến cùng bà con vừa giúp đẩy hồ sơ trên cổng dịch vụ công.
Vừa giúp cho bà con mình trải nghiệm được cái tiện ích khi mà bà con mình làm những thủ tục dịch vụ.
Hành chính công thông qua cái nền tảng mà dịch vụ công trực tuyến.
Tính đến tháng 7 năm 2022, Công an huyện Tây Giang đã cấp được 1.632 định danh điện tử.
Làm sạch 100% dữ liệu dân cư, tích cực triển khai đề án 06 ở từng thôn bản.
Và bước đầu đã mang lại những hiệu quả tích cực. Với địa bàn rộng, dân cư không tập trung.
Tin chắc rằng việc đẩy mạnh triển khai đề án 06 sẽ mang lại nhiều tiện ích cho người dân vùng biên giới.
Hơn 20 giờ tối ngày hôm nay, 21 tháng 7, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân mức án là 5 năm tù giam, các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên.
Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù giam.
Lê Thanh Nhị nguyên là 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Cao Thị Cúc là 3 năm tù.
Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Trước đó, trong phiên làm việc sáng cùng ngày.
Các bị cáo và luật sư đã đưa ra nhiều luận điểm bào chữa cho các bị cáo.
Đáp lại ý kiến của các luật sư và bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát nêu nhiều dẫn chứng.
Nhấn mạnh bản luận tội mà kiểm sát viên đưa ra là có căn cứ và đúng pháp luật. Những ý kiến mà luật.
Sư của bị cáo đưa ra hoàn toàn không có căn cứ. Và trong phần luận tội, đại diện viện kiểm sát cho.
Rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội. Các bị cáo.
Đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo, không có thái độ ăn năn để.
Hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội đồng xét xử xác định.
Hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của.
Nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của.
Viện kiểm sát là đúng người, đúng tội và đúng pháp luật.